Hưởng ứng lời kêu gọi vì người nghèo của Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quỹ hạt giống Việt và Trung tâm Truyền hình Nhân dân, Báo Nhân dân phối hợp với một số cơ quan ban ngành.
Tổ chức chương trình Xuân ấm năm 2020 hướng tới những hoàn cảnh khó khăn thiệt thòi.
Đến sự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân nhấn mạnh.
Trong không khí chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mừng xuân mới Canh Tý, Quỹ hạt giống Việt báo Nhân dân phối hợp với Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Sự kiện Xuân ấm 2020 nhằm kết nối cộng đồng, cùng gửi đi thông điệp chia sẻ, hỗ trợ những người.
Có hoàn cảnh khó khăn, những nạn nhân của thiên tai, những tấm gương học sinh sinh viên vượt khó.
Trong chương trình Xuân ấm 2020, Quỹ hạt giống Việt đã trao tặng 90 học bổng, mỗi suất 5 triệu đồng.
Cho 90 sinh viên hiếu học đạt thành tích cao trong học tập, đồng thời trao tặng 12 căn nhà.
Mỗi căn trị giá 100 triệu đồng cho các đối tượng có hoàn cảnh khó khăn.
Bị thiệt hại trong trận mưa lũ vừa qua. Tổng giá trị hỗ trợ trong chương trình lên tới gần 1,7 tỷ đồng. Đây là món quà mà nó cũng là nguồn động viên rất là lớn, nó trở thành nguồn lực. Bản thân tôi lúc nào cũng cố gắng phấn đấu làm mọi việc có thể để phát triển kinh tế mình ngày một phát triển.
Số tiền thưởng này thì em sẽ sử dụng vào việc học tập để.
Tiếp tục giúp đỡ được gia đình, đỡ đi gánh nặng của mẹ, giúp đỡ em có cơ hội học tập và phát triển tốt hơn.
Sau này để phấn đấu trở thành một người sĩ quan trong Quân đội Nhân dân Việt Nam, xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu mạnh.
Quỹ hạt giống Việt báo Nhân dân thành lập năm 2012 với phương thức hoạt động phi lợi nhuận.
Tham gia hoạt động an sinh xã hội, giúp người nghèo, nạn nhân của thiên tai, hỗ trợ học sinh.
Sinh viên nghèo vượt khó.
Chương trình đã có sức lan tỏa lớn đến đông đảo những người tham dự bằng những việc làm thiết thực có ý nghĩa nhân lên giá trị nhân văn tới đời sống.
Với chương trình này thì báo Nhân dân đã đưa đến thông tin rất nhiều và rất ý nghĩa cho rất nhiều tầng lớp lao động của chúng ta cũng như là các lãnh đạo.
Và tôi tin chắc rằng với chương trình này thì cái xuân ấm sẽ làm ấm lòng rất nhiều người của trong bà con chúng ta.

Qua Xuân Ấm, Quỹ Hạt giống Việt bày tỏ niềm tri ân chân thành đến các đơn vị cá nhân đã đồng hành trong thời gian qua, cũng như mong muốn có sự chung tay góp sức từ cộng đồng nhiều hơn nữa để cho các em học sinh nghèo có cơ hội thực hiện ước mơ của mình, để những người kém may mắn, những nạn nhân của thiên tai có cuộc sống tốt đẹp hơn.